Tuổi và cô đến từ Bắc Ninh và cô cũng đang làm việc trong một trại phong ở Bắc Ninh.
Vâng, tất cả thông tin chỉ có vậy thôi. Cô bắt đầu vào nghề là cô làm nghề gì đã?
Trước khi mà tôi đến với người bệnh nhân Phong thì ở quê là tôi dạy mẫu giáo.
Tôi thì tôi lại là người theo đạo Công giáo.
Thế thì thỉnh thoảng tôi hay được nghe các cha nói về những cái chuyện mà.
Các sơ với các cha đi giúp người phong.
Thế thì tôi bảo là thế tôi thử tìm xem người Phong thế nào.
Thế thì bắt đầu là tôi mới tìm đến cái trại phong quả cảm.
Năm đó có bao nhiêu tuổi cô?
Năm ấy là tôi 30 tuổi rồi.
Thì ngày xưa người ta không gọi là chạy phong mà người ta tên gọi là chạy hủi thôi.
Lần đầu tiên tôi đến là tôi thấy thật sự là.
Nó thương lắm. Tôi nhớ là tôi đi cái xe đạp vào đến nơi thì tôi hỏi một ông.
Ông bảo thế.
Cháu vào thăm các cụ trong này. Thế ông ấy dẫn tôi đến thăm một ông cụ tên là ông cụ Tình, 84 tuổi.
Ông đang nằm ở trong một cái góc nhà, ông ốm yếu lắm rồi.
Quê ở Hà Tây bây giờ đây này.
Thế thì tôi đến tôi thăm thì tôi thấy ông nằm.
Ông rất là khao khát được gặp lại con cháu trước khi chết.
Thì lúc ý tôi cũng không biết làm thế nào để cho ông gặp được, tại vì tôi cũng chưa có cái phương tiện gì chứ.
Chưa biết thế nào.
Tôi cũng chỉ khuyên ông là thôi ông cố gắng.
Thì nếu mà bây giờ có cách nào để nhắn tin hay là nhờ người tìm thế nào chứ con không biết làm thế nào.
Và tôi cứ nghĩ là nếu ở nhà quê hay ở nhà tôi mà ông bà bố mẹ ốm đau.
Thì con cháu chăm sóc, nấu cháo, rót nước, nhưng mà đây ông cụ nằm không.
Chủ nhật tuần sau tôi lên thì ông cụ lại vừa mới chết.
Lần đầu tiên trong đời tôi được chứng kiến là.
Một cái đám ma.
Một cái đám ma không có một vành khăn trắng, không có một tiếng khóc.
Người ta lại đem đi chôn trong cái cảnh là đồng mấy bệnh nhân phong cụt chân cụt tay đem đi chôn thôi.
Trong đầu tôi nghĩ, tôi bảo bây giờ tôi chỉ có một mình thôi.
Nếu mà tôi dạy mẫu giáo thì cũng ngày ăn hai bữa.
Tôi lên đây tôi giúp các cụ thì ngày ăn hai bữa.
Thế là tôi mới quyết định tôi bỏ nghề mẫu giáo.
Cô quyết định cái việc là đến.
Trại Phong làm việc ấy sau bao nhiêu lần thăm các bệnh nhân ở đó?
Sau một lần ông cụ chết cái là tôi quyết định luôn, tôi quyết định luôn.
Thế cô thông báo với cả phòng giáo dục ở xã, ở huyện là tôi không làm việc ở đây nữa.
Cô bỏ cái việc đó để chuyển đến đây luôn. Vâng.
Thì khi tôi về tôi nói là bây giờ tôi dạy mẫu giáo cũng chỉ ngày hai bữa thôi.
Tôi lên đấy tôi thương lắm.
Lúc ấy là gần 300 bệnh nhân.
Tinh người cụt chân, cụt tay, mắt thì mù.
Tay cụt chân cụt mà người thân không có mà cũng vất vả lắm.
Thế là cả phòng giáo dục ở huyện rồi ở tỉnh.
Thì cũng đều không đồng ý cho tôi.
Có một bà phó chủ tịch tỉnh lúc ấy bà ấy bảo là.
Em ơi, sao em đang dạy mẫu giáo tốt?
Thế em vừa nhận giải thưởng xong.
Bây giờ em bỏ các cháu.
Thế là tôi bảo là nhưng bây giờ em thương lắm.
Không nhìn thấy thì thôi, em nhìn thấy thì.
Lúc nào hình ảnh các cụ cũng ở trong mắt em, trong đầu em.
Thì thôi em xin.
Em nghỉ để em lên trên này em giúp.
Cái Trại Phong này cách cái chỗ nhà cô là bao nhiêu xa?
Cách nhà tôi 10 cây số. À thế ạ.
Thế cô đi bằng phương tiện gì để đi đến?
Thì lúc ấy tôi chỉ đi xe đạp thôi.
Cứ sáng tôi đi thì tôi nằm nắm cơm đi thì.
Buổi trưa tôi ăn xong đến tối tôi lại về.
Lúc ấy là chưa được ở.
Thật ra thì các bác ấy cũng nói là bây giờ.
Tôi tự nhiên tôi lại đến để tôi cứ đi cõng, đi bế các cụ đi giặt giũ.
Rồi thì gánh nước rồi làm những cái việc.
Lúc ý là còn bị đặt vấn đề là sợ là.
Nghi ngờ là tôi đến tôi có cái mục đích gì.
Thế thành ra là cũng chưa được.
Được chấp nhận. À, chưa.
Được nhận ngay đâu. Chưa, chưa. Vẫn là sáng đến tối về. Sáng đến. Và.
Tình nguyện làm nhiều việc.
Nhưng người ta vẫn cứ giám sát mình.
Để xem là thực cái động cơ cô này là thế nào.
Tại sao trẻ thế này mà đến Trại Phong làm những cái việc mà rất nhiều người ngại?
Thì lúc ý thì cũng có những người bạn của tôi cũng có nói là.
Ở nhà đang dạy mẫu giáo, đang có thóc có lương thế này.
Bây giờ đi lên đấy rồi cơm nắm, cơm đùm gạo bọc đi.
Chả được cái gì.
Đúng là điên.
Tôi cũng bảo là điên cũng được.
Nhưng mà điên vì thương đấy.
Thật sự là cũng phải nhận thấy là điên vì thương.
Mà thương lắm.
Thương mình không đến thì mình không thấy được.
Thế nhưng mà đến mà thấy rồi ấy.
Mà bỏ qua thì nó cứ áy náy ở trong lòng của mình ấy.
Thế là tôi mới xin với gia đình là.
Để cho tôi được thực hiện nguyện vọng.
Người ta cho là cái bệnh hủi là cái bệnh.
Nó rất ghê gớm.
Thế vì vậy nên là.
Khi mà chị quyết định đến đây thì gia đình có những cái.
Một là sợ hãi, lo lắng.
Và từ đó thì cũng có những cái.
Khuyên bảo cho chị.
Gần như chị tự bỏ cái ý định ấy đi.
Cái thời gian đầu thì chị cứ.
Thôi chị cứ đi.
Đi xong rồi chị lại về.
Lúc ấy thì đối với gia đình thì cũng chỉ.
Chỉ có thương chị thôi.
Cũng chả làm giải quyết được vấn đề gì.
Gặp bạn bè người ta.
Người ta kiểu người ta xa lánh.
Có những lần chị đã phải ngồi chị khóc.
Có những thời gian mà chị.
Chị ốm đau ở trên này.
Chị không dám điện cho chúng tôi.
Cứ một mình.

Bàn với chị bảo về dưới nhà thì chị.
Quyết tâm chị không về.
Có lần tôi đã tâm sự với chị rồi.
Nó bảo thôi bây giờ nếu chị nghỉ hưu rồi.
Thì chị về đấy thì để có chị em gần nhau.
Các cháu nó có cái điều kiện chăm sóc.
Chị bảo chị không về được.
Tôi đã nặng lòng với ở các cụ ở trên này rồi.
Chị không về được.
Quyết tâm của chị là vẫn muốn.
Hết cả cuộc đời chị phục vụ ở trên này.
Trở lại với những bệnh nhân phong.
Là những người mà cô rất là thương cảm.
Và cũng là động lực để cô.
Quyết định gắn một phần cuộc sống rất lớn của mình với họ ấy.
Cháu nghĩ là ở cái thời điểm này.
Không phải nhiều khán giả.
Đã hiểu biết một cách rõ ràng.
Về cái bệnh phong đâu.
Ngày xưa người ta gọi bằng cái từ.
Mà nghe còn ghê rợn hơn.
Là bệnh hủi.
Đúng không ạ?
Hay là hổi lậu.
Thế cháu cũng không biết rõ ràng lắm.
Thì nhân đây cô có thể mô tả một chút là.
Cái hình ảnh của những cái người mà bệnh phong ấy.
Khi mà họ ở cái tình cảnh rất thương tâm như cô đã tả ấy.
Đối với người Phong ấy thì.
Thật ra thì khi mà mình nghe.
Thì mình sợ.
Nhưng mà mình thấy thì mình sẽ thương.
Bản thân tôi cũng thế.
Tại vì họ cụt hết cả chân cả tay.
Có người còn mù mắt.
Thế rồi tàn tật rồi.
Có những người chân tay nó biến dạng hết đi.
Cũng có những người thì nó kéo hỏng hết cả cái mắt.
Cái mắt nó không còn như mình bình thường.
Thế có những cái người thì cái sống mũi nó xẹp hết đi.
Có những người thì miệng nó méo đi.
Thế rồi thì nó lệch lạc hết.
Đó là về cái nhân diện bên ngoài của họ.
Về hình thức ấy.
Còn tâm tính của họ thế nào?
Tinh thần của họ thế nào?
Họ có thực sự bị bấn loạn đến mức mà điên khùng hay không?
Hay là người đời cứ nói thế thôi?
Có nhiều người họ khùng.
Họ khùng là vì họ mất mát đi những cái tình cảm.
Có người thì trầm cảm.
Không nói gì.
Có những người thì chạm vào cái là.
Hễ mà ai mà chạm một cái là nổi khùng lên ngay.
Thế rồi thì có thể là có những người thì lại rất là khiêm tốn.
Rất là yêu thương giúp đỡ nhau.
Nhưng có những người thì lại.
Người ta hay dùng cái từ là.
Tức là đanh đá ghê gớm.
Không đụng được vào đâu.
Hễ mà mình.
Ai mà giúp mình hay là mình mà giúp ai thì khó xử lắm.
Cái việc này nó là do cái bệnh phong gây ra.
Hay là do những cái hậu quả của bệnh phong.
Khiến cho người ta u uất trong cuộc sống.
Hay là người ta không còn.
Cái sự lạc quan nữa mà người ta biến thành ra tâm bệnh như vậy.
Nó là do cái hậu quả của bị phong.
Chứ không phải là bệnh phong thì sẽ làm cho người ta điên khùng ạ.
Bệnh phong là cái bệnh về mặt thể xác thôi.
Chứ không phải là về tinh thần.
Nhưng mà cái tinh thần nó dồn nén quá.
Thì nó cũng làm cho người ta đi đến những cái tâm bệnh.
Vậy là tính đến nay cô đã gắn bó với trại phong ở Bắc Ninh đã bao nhiêu năm rồi?
Tính đến bây giờ là tôi gắn bó được 31 năm rồi. 31.
Năm thì lúc này đang ngồi với cháu Lê Anh ở đây.
Và khán giả của chương trình Người Giấu Mặt.
Thì cái câu chuyện nào xúc động nhất đang hiện lên trong cô?
Để mà cho tôi xúc động.
Mà tôi thương mà đến bây giờ lúc nào nó vẫn cứ.
Ở trong đầu của tôi ấy.
Là một bà cụ.
Cụ chỉ ao ước được về nhà thắp hương cho bố mẹ một lần.
Trước khi cụ chết thôi.
Thế thì con cháu nhất định họ không cho về.
Vì sao ạ?
Họ cứ sợ là bây giờ về thì.
Người ta chung quanh hàng xóm người ta lại biết là.
Trong gia đình có người bị phong.
Thế họ không cho về.
Thế thì tôi mới nghĩ là bây giờ.
Cụ không có khao khát gì lớn.
Thế là tôi tự tôi thuê cái taxi tôi đưa cụ về.
Tôi đưa cụ về thì tôi về gần đến nhà thì tôi gọi điện.
Tôi bảo là anh có ở nhà không?
Anh bảo là thế có việc gì đấy?
Bảo em đưa cụ về để cụ thắp hương cho tổ tiên đấy.
Thế thì ông ấy có vẻ không bằng lòng.
Tôi cũng có nói với anh ấy là.
Anh hưởng cả một cái gia tài của cụ như thế này.
Bao nhiêu tiền của mà độc có cụ muốn về một lần không được.
Như tôi bảo là anh cứ để cho em đưa cụ về.
Anh không có nhà thì cũng như là em là một người đến chơi.
Đưa cụ về thôi.
Thế là cụ về thắp hương, đúng tàn hương cái cụ đi.
Mọi người bảo thế nào cụ cũng không ở nữa.
Xong lên cụ bảo tôi là.
Đem đi chôn đi.
Thế tôi bảo cụ hay thế, đã chết rồi mà chôn.
Cụ bảo ngày xưa họ chôn sống đầy.
Tôi bảo bây giờ không được thế.
Thì cụ cứ yên tâm là đã có con ở đây.
Nhiều lúc tôi hay nói với các bệnh nhân Phong là.
Đã là những người quảng đại chịu cái tàn tật thay cho tôi.
Để tôi được lành lặn.
Và chịu những cái bệnh tật thay cho tôi để tôi được khỏe mạnh.
Thì để tôi cũng có thể là đi lại làm được việc này việc kia.
Giúp được người này người khác là nhờ.
Các bệnh nhân Phong đã quảng đại gánh chịu những cái bệnh tật thay cho tôi.
Khi người ta nghe thấy thì người ta cũng rất là cảm động.
Mà tôi thì tôi cũng suy nghĩ như thế.
Cho nên tôi cũng nghĩ là người ta đã gánh chịu thay cho tôi.
Thì tôi lại càng phải cố gắng hơn.
Thì người ta có bảo tôi là Xuân Hủi hay Xuân Điên hay Xuân Khùng.
Thì tôi cũng cảm thấy nó cũng là bình thường.
ba mươi một năm qua ấy
Kể từ cái ngày đầu mà cô vào cái trại phong ở Bắc Ninh ấy.
Cho đến tận hôm nay ấy.
Thì cái gì đã thay đổi hả cô?
Thì khi tôi ở thì tôi thấy là bệnh nhân thì rất là rụt rè.
Chẳng dám đi đâu tất cả.
Thế thì tôi ở một thời gian khoảng độ gần 20 năm.
Thì bắt đầu ban lãnh đạo lúc ấy là có cái niềm tin rồi.
Tôi mới xin để tôi đưa bệnh nhân đi ra ngoài.
Mới đầu cho đi thì mọi người sợ.
Mà tôi cũng dám cho đi tận Yên Tử đấy.
Các cụ leo lên tận chùa Hoa Hiên đấy.
Tôi bảo thế như thế nào mà các cụ leo được?
Cụ bảo lúc ấy tự nhiên người nó nhẹ lắm, thích lắm mà.
Chẳng bao giờ dám nghĩ đến là mình được đi đến những cái nơi linh thiêng như thế.
Có những buổi tối cứ thuê cái xe 50 chỗ cho đi.
Thăm hết các đường của thành phố để thấy được điện đẹp.
Thì các cụ có nói là mấy chục năm không đi ra đến đây.
Cứ nghĩ như là cô cho đi nước ngoài.
Chứ không phải là đi ra Bắc Ninh nữa.
Và thấy những cái điều mà cô đã kể.
Thì hẳn nhiên ở trong đó còn rất nhiều người đang khao khát sống, phải không cô?
Nếu mà để nói về cái vùng đất mà cô đã gắn bó 31 năm qua.
Cô nói điều gì?
Về đời sống của bệnh nhân Phong thì nó cũng rất là khó khăn nhiều.
Thế khi tôi đến thì nhiều các cháu cũng đã bỏ học.
Thế thì tôi cũng có khuyên các cháu là nên cố gắng đi học.
Thì tôi cũng chỉ nghĩ là chỉ có học.
Thì các cháu mới có thể là theo kịp được cái đà tiến của xã hội hôm nay.
Mà chỉ có học thì bố mẹ các cháu mới có thể yên tâm.
Để sau này bố mẹ có già.
Thì các cháu vẫn có thể tự sống được.
Thì tôi có đi xin các ân nhân giúp đỡ để cho các cháu học.
Từ năm 91 thì đã mở được một lớp y tá cho tất cả con em bệnh nhân phong ở miền Bắc ấy.
Ngay tại trong trại Không.
Ở trại Quỳnh Lập.
Thế sau đấy thì tôi cũng khuyến khích cho các cháu là cứ học.
Thì mỗi cháu nó học theo cái nguyện vọng của mình.
Thì có những nhà là bệnh nhân phong tuy là tàn tật.
Nhưng mà cũng có hai cháu học đại học.
Rồi cũng có những cháu học cao học.
Rồi có những cháu cũng học lên đến tiến sĩ.
À, thế ạ?
Mà đến bây giờ.
Là bệnh nhân Phong đấy ạ.
Con bệnh nhân phong.
Nhân Phong, vâng.
Thì đến bây giờ thì có những cháu cũng đang công tác ở Viện Da Liễu Trung ương.
Có cháu thì đang ở bên quân đội.
Có cháu thì ở thanh tra chính phủ.
Thì tự nhiên tôi cũng cảm thấy vui lắm.
Thế rồi thì có những bệnh nhân phong thì.
Cứ cảm thấy như là mình cứ phải sống một mình.
Cô đơn thì tôi cũng làm thêm một cái chuyện bà mối này đấy.
Là cứ thấy anh này chị kia mà thương nhau.
Thì mình đứng ra mình xây nhà.
Mình lo cho đám cưới, đám xin.
Quả thực là nghe đến đây thì đã thấy rằng là.
Một cái nơi mà tập trung những người bệnh nhân của chúng ta.
Bệnh phong đấy ạ.
Đã từng coi là một cái mảnh đất của những cái người mà.
Chỉ chờ chết thôi.
Và ai cũng né tránh.
Cộng đồng thì không muốn đến gần.
Và rất nhiều câu chuyện đau lòng xảy ra.
Bây giờ đã nghe đã thấy những cái mầm sống.
Những cái niềm hy vọng.
Và thấy tình yêu ở trong đó rồi.
Và một trong những sứ giả của điều đó.
Là cô đấy ạ.
Đến bây giờ thì y học của chúng ta.
Đã chữa khỏi hoàn toàn.
Căn bệnh đó chưa cô?
Bây giờ thì nói chung là về y học thì.
Nhiều chục năm là.
Đã có cái thuốc đặc trị rồi.
Thế thì tại sao họ vẫn cứ phải ở trong trại hả cô?
Từ năm 2010 đến bây giờ là không đưa bệnh nhân vào trại nữa.
Mà điều trị tại nhà.
Thì bây giờ là.
Viện Da liễu Trung ương có.
Và tất cả các nước châu Á cũng thế.
Thì là bây giờ cho bệnh nhân được hòa nhập cộng đồng.
Nếu bị phong thì điều trị tại nhà.
Xong điều trị xong là vẫn sống tại nhà.
Chứ không, đúng rồi, không đưa vào trại nữa. Vâng.
Thế thành ra là đến bây giờ thì các trại phong là còn rất là ít.
Thế và những người phong thì.
Người ta nói là phải trả lại cái quyền cho người phong.
Chứ đừng đưa họ vào trại.
Họ không phải là một tù nhân đâu.
Thì không đưa họ vào trại nữa.
Cái bệnh phong không phải là nó dễ gì mà nó lây.
Hai nữa là.
Người Phong người ta cần cái tình cảm lắm.
Người ta cần cái sự sẻ chia.
Và nâng đỡ họ.
Trong những cái lúc họ gặp những cái khó khăn.
Tôi ở đấy đến bây giờ là được 31.
Năm thì tôi lại càng hiểu mà thương.
Những cái hoàn cảnh.
Những người cô đơn đấy, nhất là.
Chuẩn bị Tết đây cũng thế.
Ai thì cũng muốn.
Về nhà để ăn Tết.
Về quê để sum họp gia đình.
Nhưng mà riêng đối với người Phong thì cái đấy.
Nó rất là xa vời.
Về bệnh nhân Phong thì.
Từ xưa đã bị hắt hủi rồi.
Thì đến bây giờ thì cũng chưa hẳn đã hết.
Cũng vẫn còn bị kỳ thị.
Và có những người vẫn còn.
Gia đình cũng vẫn còn.
Hầu như là muốn quên đi.
Để không có người thân đấy.
Của mình ở trong một trại phong.
Trước khi tôi được nghỉ hưu năm.
Thì các bác lãnh đạo tỉnh.
Thì các bác có hỏi là thấy cô có nguyện vọng gì không?
Thì tôi có nói là.
Tôi chỉ có một nguyện vọng thôi.
Là cho tôi được ở lại với người Phong.
Để tôi giúp các cụ.
Những cái lúc trái nắng trở rời.
Những lúc ốm đau.
Những lúc ngày Tết, ngày lễ.
Mà không có con cháu đến.
Thì tôi chỉ mong làm sao mà.
Nhiều người thông cảm với bệnh nhân Phong.
Và nhất là người thân của người Phong.
Thì thương đến bệnh nhân phong.
Để lui tới thăm hỏi.
Hoặc là động viên các cụ.
Những cái lúc tuổi già và những cái lúc bệnh tật.
Rất là trân trọng cái nghĩa cử tình cảm.
Mà cô dành cho những bệnh nhân phong.
Cô về hưu rồi.
Cô vẫn chưa về với gia đình của mình.
Cô vẫn muốn ở lại với họ.
Và đương nhiên cô phải làm việc về chính sách.
Để mà xin được ký hợp đồng, đúng không?
Để được làm việc tiếp.
Nhiều người thì cũng có bảo tôi là.
Được nghỉ hưu thì nghỉ.
Chứ sao lại cứ ở đấy mãi.
Thì tôi bảo tôi thương lắm.
Tôi không nghỉ được.
Thì cũng có người cũng.
Nói với tôi cũng vừa là vui vừa là đùa.
Thì cũng bảo là đúng là khùng.
Mấy chục năm vẫn còn cứ thích ở.
Cái định kiến của người đời bao nhiêu năm.
Từ cái thời người ta biết đến Hàn Mặc Tử.
Người ta đã gọi cái người bệnh phong.
Là cái người khùng khùng điên điên rồi.
Thế cho nên là cái thực hư thế nào thì còn chưa rõ.
Nhưng người ta cứ mặc định là những người bệnh phong.
Là những người phải bị xa lánh.
Rồi rất là nguy hiểm.
Hay là họ không bình thường.
Họ dễ khùng, dễ điên.
Và chắc là trong cái câu đùa của mọi người.
Người ta cũng có ám chỉ một vài điều.
Liên quan đến việc là cô cũng đã vì ở với người Phong lâu.
Chắc có lẽ là cô cũng không bình thường nữa rồi.
Cái đó nó vừa hài hước mà nó lại vừa nghiệt ngã.
Vì những cái cảm hứng, những cái câu chuyện thật.
Và đời mà cô vừa mới chia sẻ với chương trình này.
Cháu cũng như khán giả của chương trình xin chúc cô sức khỏe.
Trên hết là sức khỏe.
Và vẫn bảo trọng về cuộc sống của chính mình.
Để làm sao có thêm những cái cơ hội giúp đỡ.
Cho những cái người mà cô vô cùng yêu mến.
Và hy vọng được gặp lại cô trong một ngày sớm nhất ạ.
Thế xin cảm ơn.
Có tay.
Vâng.
Những câu chuyện ấm áp như thế này.
Chắc chắn tôi mong muốn có thật nhiều.
Ở Người Giấu Mặt của chúng ta.
Và đương nhiên chúng tôi vẫn mong chờ.
Tất cả những câu chuyện trong cuộc sống.
Tất cả những góc khuất sẽ được kể ra.
Để nó trở thành bài học.
Và trở thành kinh nghiệm sống cho tất cả mọi người.
Chiếc ghế lại trống.
Linh lại xin được mời những khán giả tiếp theo.
Với những câu chuyện của riêng quý vị.
Hãy liên hệ với chúng tôi theo địa chỉ email.
Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn.